Liên quan đến hành vi có dấu hiệu dâm ô với trẻ em, cũng vào chiều ngày hôm qua, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục lấy lời khai của Nguyễn Thanh Tú, sinh năm 1996, quê Khánh Hòa để làm rõ.
Theo điều tra, Nguyễn Thanh Tú làm phụ việc tại khách sạn Đại Huy Hoàng, phường Phạm Ngũ Lão, quận 1, tp Hồ Chí Minh.
Vào khoảng 3 giờ sáng ngày 18 tháng 3, Tú đi nhậu về đến khách sạn trên thì phát hiện bé gái 14 tuổi đang ngủ trên giường tại tầng trệt, không khóa cửa.
Lúc này Tú tiến đến kéo áo quần của bé gái xuống rồi sờ soạng vùng kín. Khi bé gái phát hiện, Tú xin lỗi rồi ra sảnh khách sạn ngồi chơi.
Vào tối cùng ngày, bé gái đã kể toàn bộ sự việc cho mẹ ruột và được dẫn đến công an quận 1 trình báo.
Sau đó được vận động ra đầu thú, Tú sau đó được vận động ra đầu thú ngay trong đêm.
Còn bé gái và nghi can Tú cũng đã được đưa đến trung tâm pháp y để lấy các kết quả giám định phục vụ việc làm rõ hành vi có dấu hiệu dâm ô với trẻ em theo Bộ luật hình sự quy định.